Tại Đà Nẵng, nắng nóng liên tục luôn ở mức nhiệt từ 33 đến 36 độ C, có nơi lên tới hơn 40 độ C.
Nắng nóng đã làm đảo lộn sinh hoạt của nhiều người dân tại thành phố này.
Theo người dân địa phương, tình trạng nắng nóng kỷ lục diễn ra ngay đầu mùa hè tại Đà Nẵng là rất hiếm có.
Nhiều khu vực phải hứng chịu cảnh nắng nóng kéo dài đã bị thiệt hại nhiều hectare hoa màu như huyện Hòa Vang, quận Cẩm Lệ.
Và vì cuộc sống mưu sinh nên nhiều người lao động vẫn phải làm việc dưới cái nắng kỷ lục.
Theo dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia, từ ngày 28 tháng 5 đến ngày 6 tháng 6.
Các tỉnh, thành phố từ Đà Nẵng đến Bình Thuận dự báo sẽ có mưa rào và rông vài nơi.
Do đó tình trạng nắng nóng sẽ giảm bớt, người dân sẽ cảm thấy dễ chịu hơn.
Tuy nhiên, người dân cần phải cảnh giác với thiên tai khi trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc, xét và gió giật mạnh.